Thông tin liên quan đến phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án vi phạm đấu thầu xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế gọi tắt là AIC.
Đáng chú ý, trong phiên tòa sáng nay, tòa đã không xét đơn kháng cáo từ người thân.
Luật sư của Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch AIC, 8 bị cáo bị truy nã tiếp tục vắng mặt tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử cho rằng từ khi chuẩn bị xét xử sơ thẩm.
Tòa án cấp sơ thẩm đã thực hiện việc tống đạt quyết định đưa vụ án ra xét xử đối với các bị cáo bị truy nã theo đúng thủ tục.
Đồng thời yêu cầu các bị cáo ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Nhưng cho đến phiên tòa hôm nay, các bị cáo vẫn vắng mặt.
Do các bị cáo bỏ trốn và bị truy nã, việc truy nã không có kết quả.
Nên tòa án cấp sơ thẩm đã xét xử vắng mặt các bị cáo theo đúng quy định.
Tại điểm A khoảng 2 điều 290 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Sau khi xét xử sơ thẩm, bản án sơ thẩm được niêm yết công khai theo đúng quy định.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng cho biết việc các bị cáo bỏ trốn, bị truy nã đến nay chưa có kết quả.
Đã thể hiện việc các bị cáo tự từ bỏ quyền của bị can, bị cáo theo quy định của pháp luật.
Từ đó, hội đồng xét xử phúc thẩm xét thấy không có căn cứ để chấp nhận.
Việc những người bào chữa có đơn kháng cáo cho các bị cáo đang bỏ trốn.
Trước đó, tòa án sơ thẩm đã đưa vụ án ra xét xử vắng mặt Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Và tuyên phạt 16 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bốn năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt buộc cựu chủ tịch công ty AIC phải chấp hành 30 năm tù.
Về tội phạm ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với ba đối tượng gồm Lưu Hổ Trọng Nghĩa.
Trú tại tp Hồ Chí Minh, Mai Thanh Phong và Nguyễn Tấn Thành cùng chú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra về hành vi vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Tối ngày 24 tháng 4, trên quốc lộ 1A, lực lượng công an tổ chức dừng và kiểm tra xe do Mai Thanh Phong điều khiển.
Phát hiện Lưu Hồ Trọng Nghĩa đang vận chuyển trái phép khoảng 1,5 kg ma túy đá.
Được ngụy trang tinh vi trong một hộp sữa và hai hộp vải được đóng kín.
Trên xe taxi còn có bạn gái của Nghĩa đi cùng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản đưa người cùng tang vật về trụ sở công an làm việc.
Qua đấu tranh được biết, số ma túy trên do Nguyễn Tấn Thành mua của một đối tượng tại tp hcm.
Sau đó thuê Nghĩa vận chuyển về Bình Thuận giao cho Thành với giá 15 triệu đồng.
Còn đối tượng Phong được Thành thuê vào Đồng Nai để chở Nghĩa mang ma túy về giao cho Thành.
Qua đấu tranh mở rộng, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp Nguyễn Tấn Thành về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trong vụ đưa nhận hối lộ xảy ra tại hai trung tâm đào tạo và sát hạch lái xe trên địa bàn huyện Văn Quan và thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án, khám xét khẩn cấp đối với hai trung tâm đào tạo.
Sát hạch lái xe là trung tâm Tùng Linh và Minh Long.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam về hành vi đưa nhận hối lộ để điều tra đối với 9 trường hợp thuộc hai trung tâm này.
Và hai bị can là lãnh đạo phòng quản lý vận tải phương tiện và người lái, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lạng Sơn.
Theo điều tra ban đầu, các trung tâm đào tạo sát hạch lái xe đã thu thêm tiền ngoài quy định của các học viên để chuyển cho cán bộ phòng chức năng của Sở Giao thông Vận tải.
Nhằm mục đích tạo điều kiện cho các học viên trong quá trình thi, sát hạch, cấp giấy phép lái xe trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp về giao thông có liên quan đến vi phạm nồng độ cồn có chiều hướng gia tăng trong thời gian gần đây.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tp Hcm đã thay đổi phương thức kiểm tra xử lý với quyết tâm cao nhất xử lý triệt để tình trạng để uống rượu bia vẫn cố tình lái xe.
Các chiến sĩ khi làm nhiệm vụ đã được quán triệt tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đây là buổi kiểm tra xử lý người điều khiển phương tiện giao thông vi phạm nồng độ cồn của đội cảnh sát giao thông Hàng Xanh.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm vừa diễn ra.
Sau hơn một giờ lập chốt tại giao lộ Phạm Văn Đồng, Nguyễn Xí, quận Bình Thạnh.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra 10 người điều khiển xe hai bánh có biểu hiện bất thường.
Kết quả đo độ cồn có tới 9 trên 10 người vi phạm.
Đáng nói hơn, trong 9 người này có tới 6 trường hợp vi phạm vượt mức kịch khung.
Mặc dù vì nhiều lý do và hoàn cảnh khó khăn, tuy nhiên mọi trường hợp vi phạm đều bị lập biên bản xử lý.
Cụ thể, ba trường hợp vi phạm ở mức dưới 50 mg trong một lít khí thở bị phạt 2,5 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 11 tháng.
Các trường hợp vi phạm vượt mức kịch khung từ 80 mg trên mỗi lít khí thở trở lên bị phạt 7 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 23 tháng và tất cả đều bị tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Cũng trong buổi kiểm tra này, tổ công tác di chuyển chốt kiểm tra tới khu vực giao lộ Phạm Văn Đồng, quốc lộ 13, thành phố Thủ Đức.
Tại đây, tổ công tác tiếp tục phát hiện 8 trên 10 người vi phạm nồng độ cồn.
Trong số này cũng có tới 6 trường hợp vượt mức kịch khung.
Như vậy, trong khoảng 2 tiếng làm việc, tổ công tác đã phát hiện, kiểm tra, lập biên bản 17 trên 20 trường hợp.
Trong đó có 12 trên 17 trường hợp bị xứ phạt ở mức cao nhất.
Kết quả này cho thấy số người sử dụng rượu bia, đồ uống có cồn bị kiểm tra phát hiện là cao nhất từ trước đến nay. Điều tra cơ bản, khảo sát, nắm tình hình tại các khu vực nhà hàng, quán bar, vũ trường, quán ăn và các cái cơ sở kinh doanh ăn uống có phục vụ sử dụng rượu bia, và đặc biệt là các cái tuyến đường mà qua cái công tác kiểm tra phát hiện có nhiều cái vi phạm về nồng độ cồn để xác định được cái quy.
Lực hoạt động về thời gian cũng như tuyến đường, địa bàn có nhiều khả năng là người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Sử dụng rượu bia, chất kích thích, chất ma túy.
Ngoài ra thì thành lập 5 cái khu vực để mà chúng tôi kiểm soát, để các lực lượng phối hợp từng ra kiểm soát.
Gồm có khu vực trung thành phố, khu vực vòng ngoài trung tâm.
Theo các chuyên gia, người đã sử dụng đồ uống có cồn thường tự cho rằng mình còn kiểm soát được hành vi, đủ khả năng chạy xe.
Tuy nhiên thực tế nhiều trường hợp mất ý thức mà không biết.
Nên rất dễ tự gây tai nạn cho mình và gây họa tới người khác.
Với mầm móng gây ra các tai nạn khôn lường này, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố.
Sẽ tiếp tục mạnh tay kiểm soát, kiểm tra, xử lý mọi trường hợp vi phạm.
Tại chỉ thị của Thủ tướng ngày 19 tháng 4 năm 2023.
Về tăng cường công tác đảm bảo trực tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới đã chỉ rõ.
Trong quá trình xử lý các vi phạm pháp luật về giao thông.
Phải tuyệt đối thượng tôn pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tất cả các hành vi vi phạm về trực tự an toàn giao thông.
Phải được xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chỉ thị cũng chỉ rõ việc nghiêm cấm cán bộ đảng viên can thiệp.
Tác động vào quá trình xử lý vi phạm pháp luật về giao thông của các cơ quan chức năng.
Nghiêm cấm lực lượng chức năng xuê xoa, bỏ qua trong xử lý vi phạm dưới mọi hình thức.
Mọi cán bộ đảng viên vi phạm pháp luật về giao thông.
Phải được thông báo về cơ quan đơn vị để xử lý nghiêm theo quy định của đảng.
Của từng ngành cơ quan đơn vị.
Cương quyết khởi tố điều tra, xử lý nghiêm các vụ tai nạn giao thông.
Có dấu hiệu tội phạm và đối tượng chống người thi hành công vụ.
Trong sáng nay 22 tháng 5, gần 5.000 giáo viên học sinh trên địa bàn.
Quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia lễ ký kết chương trình phối hợp hành động mô hình.
cổng trừ an toàn giao thông năm hai nghìn hai mươi ba
Mục tiêu xây dựng mô hình nhỏ ý nghĩa lớn, giáo dục pháp luật.
Đến các em học sinh ngay từ trên ghế nhà trường.
Hạn chế tối đa tai nạn giao thông đối với cán bộ, giáo viên và học sinh. Thực hiện kế hoạch số 1025 của Công an thành phố Hồ Chí Minh về chương trình phối hợp số 11 giữa Bộ Công an với Bộ Giáo dục và Đào tạo, tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục giai đoạn năm 2022 đến năm 2025, Công an quận Gò Vấp phối hợp cùng Phòng Giáo dục và Đào tạo quận, trường Trung học cơ sở Nguyễn Du, Trung học cơ sở Gò Vấp, Trung học cơ
Nguyễn Trãi, xây dựng và triển khai mô hình cổng trường an toàn giao thông. Sau khi tuyên truyền cho giáo viên và học sinh, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ thường xuyên tuần tra, cương quyết xử lý các hành vi vi phạm.
Không để xảy ra ủng tắc giao thông trước cổng trường.
Học sinh viết cam kết, đề nghị phụ huynh ký cam kết.
Thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Mô hình cổng trường an toàn giao thông ra đời.
Với mục tiêu giải quyết tình trạng ủng tắc.
Mất trật tự an toàn giao thông tại các cổng trường.
Ngăn ngừa học sinh vi phạm luật an toàn giao thông.
Có phần giáo dục ý thức chấp hành luật cho các em.
Ngay từ khi còn ngồi ghế nhà trường.
Tuy nhiên, để mô hình thực sự phát huy tác dụng.
Không mang tính hình thức, cần nhất là sự chung tay góp sức.
Của phụ huynh, học sinh, các ban ngành đoàn thể và toàn xã hội.
Trong việc nâng cao ý thức chấp hành pháp luật giao thông.
Giảm thiểu đến mức thấp nhất những sự cố đáng tiếc.
Và để tai nạn giao thông không còn là nỗi ám ảnh.
Cũng trong ngày 22 tháng 5, Công an quận 11 tp hcm.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với ba đối tượng.
Để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đây là nhóm đối tượng tham gia vụ hỗn chiến.
Tại nhà hàng tiệc cưới tại công viên nước Đầm Sen.
Gây bức xúc dư luận mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Theo cơ quan điều tra, do đã có mâu thuẫn từ trước.
Nên khi gặp nhau tại đám cưới.
Lê Ngọc Hùng Phát sinh năm 2002, ngụ tỉnh Tiền Giang.
Và Trần Văn Thanh sinh năm 1988.
Ngụ quận Bình Tân, tp hcm đã xảy ra xô xát.
Lúc này hai nhóm bạn đi cùng cầm hung khí ba chĩa.
lao vào ẩu đả rụt đuổi nhau từ trong nhà hàng ra ngoài đường.
Đập phá nhiều bàn ghế, cửa kính nhà hàng.
Khiến thực khách sợ hãi chạy tán loạn.
Sau khi ẩu đả, nhóm này rời đi.
Vào cuộc điều tra, công an quận 11 đã tạm giữ Phát, Thanh và Nguyễn Văn Tuấn.
sinh năm 1981, ngụ quận Bình Tân.
Tại cơ quan điều tra, Phát, Tuấn, Thanh thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Cơ quan công an kêu gọi những người tham gia cuộc ẩu đả.
Nhanh chóng đến cơ quan công an đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị, sáng nay kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Đã khai mạc trọng thể tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Ngay sau phiên khai mạc, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái trình bày báo cáo đánh giá bổ sung kết quả.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Năm 2022 và những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi bốn.
Về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội năm 2022, báo cáo nêu rõ trong bối cảnh rất khó khăn.
Điều hành kinh tế vẫn thực hiện được các mục tiêu ổn định vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng, bảo đảm các cân đối lớn.
Của nền kinh tế. Trong đó năm 2022 đã đạt và vượt 13 trên 15 chỉ tiêu.
Kế hoạch đề ra. Tuy nhiên, năm 2022 vẫn còn hai chỉ tiêu chưa đạt kế hoạch.
Đó là giải ngân vốn đầu tư công và triển khai thực hiện một số chính sách.
Thuộc chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Ba chương trình mục tiêu quốc gia chưa đạt yêu cầu.
Về tình hình kinh tế xã hội những tháng đầu năm nay, báo cáo cho thấy.
Tiếp diễn đà giảm tốc từ quý 4 năm trước, kinh tế đang phải đối mặt.
Với nhiều khó khăn, các động lực tăng trưởng đang trên đà suy yếu.
Tăng trưởng GDP quý 1 năm 2023 chỉ đạt 3,32%, mức rất thấp trong điều kiện.
Nền kinh tế đã mở cửa sau khi kiểm soát dịch COVID-19.
Trong đó nhiều địa phương sản xuất công nghiệp tăng trưởng thấp.
Thậm chí có địa phương tăng trưởng âm so với cùng kỳ.
Trước những khó khăn thách thức còn rất lớn, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái cho biết.
Nhiệm vụ và giải pháp thời gian tới cần chú trọng những nội dung trọng tâm.
Như đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công, thực hiện chính sách tiền tệ chắc chắn.
Chủ động, linh hoạt, điều hành tỷ giá, lãi suất linh hoạt.
Chiều nay ngày 22 tháng 5, Liên Bộ Công Thương Tài chính thực hiện điều hành.
Giá xăng dầu theo chu kỳ.
Tại kỳ điều hành chiều nay, giá xăng dầu đồng loạt được điều chỉnh tăng.
Theo đó, giá xăng E5 tăng 350 đồng một lít, giá mới là 20.480 đồng một lít.
Xăng A95 tăng 490 đồng một lít, giá mới là 21.490 đồng một lít.
Dầu diesel tăng 300 đồng một lít, giá mới là 17.950 đồng một lít.
Như vậy là sau 3 phiên giảm giá liên tiếp trước đó, từ 15 giờ chiều nay.
Giá xăng dầu đã bật tăng nhẹ trở lại.
Kỳ này, Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định không chi sử dụng.
Quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Tuy nhiên, thực hiện trích lập vào quỹ các mặt hàng xăng ở mức 300 đồng một lít.
Mới đây, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN đã thông báo tăng giá bán lẻ điện bình quân 3%.
So với giá hiện hành, tức là tăng 56 đồng trên 1 kwh từ 1.864,44 đồng lên 1.920,37 đồng.
Tức là mức tăng này tuy không lớn nhưng vẫn có ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Và đời sống người dân khi mùa nắng nóng đã tới.
Những tháng nắng nóng, mỗi gia đình tiền điện tiêu thụ thường tăng cao hơn tháng bình thường gấp 2 lần.
Gia đình bà Hằng cũng như nhiều người khác, việc tăng giá điện lần này không tránh khỏi âu lo.
Tôi thấy rằng tiền điện nó tăng nhanh quá, giá tiền thanh toán quá nhiều.
Thì tôi cũng muốn rằng là bên điện lực hãy giải thích.
Theo tính toán, việc tăng giá điện lần này sẽ có hơn 1,8 triệu hộ sản xuất.
Sẽ phải trả thêm 307.000 đồng một tháng một hộ. 662.000 khách hàng là hộ hành chính sự nghiệp.
Sẽ phải trả thêm 40.000 đồng một tháng một hộ, 528.000 hộ kinh doanh dịch vụ.
Sẽ phải trả thêm 141.000 đồng một tháng một hộ.
Nói chung nếu mà tăng điện thì tất nhiên là cái chi phí là nó cũng phải tăng lên.
Thì cái này tất nhiên là nó cũng khó khăn.
Chúng tôi cũng có những cái chiến lược như tăng giá, giảm giờ làm.
Hoặc là có những quy hoạch, kế hoạch sản xuất nó phù hợp nhất để tiết kiệm làm sao nhất cái chi phí.
Về.
Điện, nước cũng như là các chi phí khác. Khi nào nó ảnh hưởng đến việc sản xuất thì nó cũng sẽ.
Ảnh hưởng trực tiếp đến cái CPI. Và chính vì cái việc tăng giá xăng và giá điện cũng có thể kéo.
Theo những nhiều sản phẩm nó sẽ tăng theo. Chính vì vậy nó cũng sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến tiêu dùng.
Giá điện là giá đầu vào trong hầu hết các lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội. Tình hình.
Kinh doanh của các doanh nghiệp sản xuất đang khó khăn, giá nguyên liệu tăng cao.
Trong khi sức mua trên thị trường giảm sút vì thu nhập giảm.
Giá điện tăng chắc chắn sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến doanh nghiệp.
Điều chỉnh cái giá bán lẻ điện bình quân thì phải căn cứ vào quyết định 24 của Thủ tướng Chính phủ.
Và cái mức tăng 3% là cái mức tăng thấp nhất trong cái quy định của quyết định 24. Và khi mà điều.
Chỉnh thì là các đơn vị có liên quan tính toán rất nhiều cái yếu tố, trong đó là.
Không ảnh hưởng đến cái phát triển kinh tế vĩ mô, tức là hạn chế thấp nhất những cái tác động đến phát triển kinh tế vĩ mô và đời sống xã hội. Chính vì vậy cái mức tăng thấp nhất ở trong cái quy định 24. Và cái lộ trình tiếp.